Mở đầu là thông tin liên quan tới vụ cháy nhà trong hẻm phố ở thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Khiến ba người tử vong, sáu người may mắn được giải cứu.
Thông tin từ Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang vào chiều ngày 10 tháng 6 cho biết.
Đã xác định được thông tin về các trường hợp tử vong.
Đó là ông Vũ Ngọc Tài sinh năm 1956 và hai người cháu nội cùng chú ở xã An Ninh, huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Thời điểm vụ cháy khởi phát từ tầng trệt căn nhà khoảng giờ 20 phút sáng ngày 10 tháng 6.
Khi mọi người đều đang ngủ, bên trong căn nhà bị cháy có 11 người.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Khánh Hòa.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Nha Trang.
Điều động 4 xe chữa cháy, cứu nạn và 30 cán bộ chiến sĩ tăng tốc đến hiện trường.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phối hợp cùng người dân giải cứu được 6 người.
Hai người lớn đã tự thoát ra khỏi căn nhà, ba trường hợp còn lại tử vong.
Liên quan đến vụ làm giả giấy tờ để trục lợi tiền bảo hiểm xảy ra tại một số phòng khám trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa đã ra quyết định khởi tố bị can đối với 19 đối tượng.
Để điều tra về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Những đối tượng bị khởi tố gồm 5 bác sĩ, 12 dược sĩ thuộc 6 phòng khám và hai đối tượng chuyên môi giới làm giả các giấy tờ liên quan.
Quá trình điều tra, lực lượng chức năng xác định các đối tượng trên đã làm giả các loại giấy tờ khống.
Bán cho các công nhân lao động tại các công ty để quyết toán tiền bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Ngoài ra, các đối tượng còn lập hồ sơ rút tiền bảo hiểm y tế đối với công nhân.
Nhưng trên thực tế công nhân không bị bệnh và cũng không đi khám.
Hành vi trên đã làm thất thoát ngân sách nhà nước, gây ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp.
Một vụ cướp dùng búa tấn công lái xe ôm vừa xảy ra tại huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Diễn ra vào trưa ngày 10 tháng 6, nhưng chỉ một giờ sau đó nghi can đã bị bắt giữ.
Trước đó nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, chỉ sau một giờ đấu tranh khoanh vùng đối tượng.
Lực lượng công an đã làm rõ đối tượng Phạm Văn Diện là đối tượng gây án.
Đối tượng khai nhận vào khoảng 10 giờ sáng cùng ngày, Phạm Văn Diện bắt xe ôm của ông Nguyễn Xuân Hương.
Với mục đích cướp tài sản. Đến khu vực đường đê sông Hồng, Diện cầm búa thủ sẵn trên tay.
Và đi đến phía sau lưng ông Hương dùng búa đập liên tiếp hai nhát trúng vị trí sau đầu.
Và sát gáy ông Hương khiến đầu nạn nhân chảy nhiều máu ngã ra đất và ngất đi.
Sau đó Diện lập tức điều khiển xe máy của ông Hương bỏ chạy khỏi hiện trường.
Thực hiện 6 vụ trộm cắp xe mô tô.
Đối tượng Phạm Quốc Dũng sinh năm 1993 vừa bị công an thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang tạm giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào cuối tháng 5 năm 2023, công an thị xã Gò Công nhận tin báo của nhiều bị hại về việc bị kẻ gian trộm xe mô tô.
Qua điều tra truy xét vào ngày 31 tháng 5, công an thị xã Gò Công tiến hành bắt giữ đối tượng Phạm Quốc Dũng.
Công an thị xã Gò Công đã thu hồi 8 xe mô tô và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà và lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại khu vực thuộc xã Mỹ Hiệp, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp, vừa bị lực lượng công an tỉnh Đồng Tháp triệt phá.
Lực lượng công an đã bắt giữ 24 đối tượng, thu giữ tại hiện trường và trong người các đối tượng.
Số tiền hơn 200 triệu đồng, 18 con gà trống đá, 27 điện thoại di động, 49 xe mô tô cùng các tăng vật khác có liên quan.
Cơ quan công an đã tiến hành lập biên bản để xử lý các đối tượng theo quy định.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 giờ.
Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.